Khu vực Trung Trung Bộ, khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, phần phía bắc của Tây Nguyên là các tỉnh Kon Tum và Gia Lai vẫn còn có mưa.
Nhiệt độ trên các khu vực này trong ngày hôm nay vì thế mà vẫn chưa tăng.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, nhiệt độ vẫn trong khoảng từ 17 đến 21 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, khu vực phía Bắc của Tây Nguyên, nhiệt độ trong khoảng từ 22 đến 24 độ, trời rét nhẹ.
Còn ở khu vực các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận và khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Là các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông cũng như là cả Lâm Đồng, nhiệt độ đồng đều ở mức từ 26 đến 29 độ.
Tại Nam Bộ trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn khuếch tán yếu xuống.
Vì thế mà dù có nắng sớm nhưng mà nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Nam Bộ sẽ không quá cao.
Phổ biến mức nhiệt trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Thời tiết dễ chịu, thuận lợi cho các hoạt động vui chơi đón xuân của người dân.
Trên biển do ảnh hưởng liên tục của không khí lạnh, vì thế mà ở khu vực phía nam của Vịnh Bắc Bộ.
Trở xuống khu vực biển của Quảng Ngãi tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến biển động.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Phần phía tây của huyện đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Và khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh ở mức từ cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.